Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết, đơn vị đã phối hợp với lực lượng công an liên tiếp phát hiện ngăn chặn 5 vụ vận chuyển chất ma túy, thu giữ hơn 1 tấn lá khô lạ, thường gọi là khát, chứa chất ma túy cathinone cực mạnh bị cấm sử dụng tuyệt đối trong y học và đời sống xã hội theo quy định của chính phủ.
Các vụ việc bị bắt giữ tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất là một điển hình của phương thức thủ đoạn mới nêu trên.
Sau khi thẩm lậu được vào Việt Nam, một lượng lớn lá khát đã qua mặt được Cục Kiểm dịch thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và được cấp giấy phép để xuất khẩu đi thị trường Mỹ với tên gọi lá henna, xuất xứ Việt Nam.
Lợi dụng chính sách ưu đãi, doanh nghiệp đã khai báo như trên để được miễn kiểm tra.
Tuy nhiên, vụ việc đã bị lực lượng hải quan phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ kịp thời.
Với hơn 1,1 tấn lá khát, nếu xuất được trót lọt đến các nước như Mỹ, Úc và Anh sẽ có giá trị ước tính trên 2,2 triệu đô la Mỹ.
Và nếu chúng thẩm lậu số ma túy trên vào nội địa, sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tương lai thế hệ trẻ của Việt Nam.
Ảnh hưởng không nhỏ đến nền kinh tế, an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, làm phát sinh thêm hàng ngàn con nghiện và thiêu đốt hàng trăm tỷ đồng.
Đây là loại ma túy mới nhưng độc hại hơn thuốc phiện gấp 500 lần.
Việc sử dụng lá khát sấy khô khiến mắt mờ, dễ nổi nóng, ra mồ hôi nhiều, nhịp tim tăng, co giật, khó thở, chảy máu mũi, suy nhược, rối loạn tâm thần, gây ảo giác, trực tiếp gây ra cái chết cho nhiều người.